Tháng 6 năm 2017, Ủy ban nhân dân huyện Crono ra quyết định phê duyệt phương án hỗ trợ bồi thường cho 19 hộ dân với tổng kinh phí hơn 8 tỷ đồng từ nguồn ngân sách tỉnh.
Chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án các công trình thủy lợi Đắk Nông.
Đơn vị thực hiện bồi thường, hỗ trợ là Trung tâm Phát triển Quỹ đất, hiện nay có tên là Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Crono.
Khi người dân biết đến việc chi trả tiền bồi thường cho 19 hộ trên.
Nhiều người đã đứng lên khiếu nại, tố cáo về danh sách những người được hưởng tiền đền bù đó.
Đất không ngập mà vẫn được hưởng, mà ông ấy được duyệt đến là ngót 1 tỷ 3, mà hiện nay là cho ông ứng là được 540 triệu.
Cái bức xúc của gia đình là như vậy, là có nghĩa là những người có những người đất họ không ngập mà họ được đền bù, mà của mình ngập là mình được đền bù thì.
Tháng 6 năm 2019, Ủy ban nhân dân huyện Crono đã phải ra quyết định điều chỉnh phương án bồi thường hỗ trợ công trình thủy lợi Đắc Đrô.
Theo đó, từ 19 hộ được bồi thường, nay chỉ còn.
Tám hộ, tổng kinh phí chi trả giảm từ hơn 8 tỷ đồng xuống còn 2,4 tỷ đồng.
Tại sao lại xảy ra sự việc bồi thường nhầm tại công trình thủy lợi Đắc Đrô?
Đơn vị nào và ai sẽ là người phải chịu trách nhiệm với sự cố hy hữu này?
Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình.
Cùng với người dân địa phương đến khu vực đất lòng hồ.
Được bồi thường.
Hỗ trợ trong công trình thủy lợi Đắc Đô.
Ông Nguyễn Xuân Khanh khẳng định.
Chỉ cần bằng mắt thường đã nhìn thấy những diện tích đất không hề bị ngập úng.
Nhưng lại có những hộ gia đình được hưởng một số tiền bồi thường rất lớn từ đó.